trước đó một ngày công an thị xã thuận an phối hợp công an phường thuận giao kiểm tra hai tiệm chụp hình khác ở khu phố hòa lân hai phường thuận giao do nguyễn văn thảo sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám nguyễn văn thuận sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm và nguyễn văn cường sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi cùng trú tại tỉnh thanh hóa làm chủ cũng phát hiện hàng chục bộ hồ sơ giả như trên